Là một trong hai vùng trũng được xem là túi chứa nước tự nhiên của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Những túi nước này có vai trò quan trọng trong việc điều tiết nước trong tự nhiên để đảm bảo ổn định về nguồn nước theo từng mùa ở miền Tây Nam Bộ.
Vào mùa nước nổi, khi dòng nước lũ từ thượng nguồn sông Cửu Long tràn về, sẽ chảy vào hai túi nước này rồi được tích trữ lại.
Nhờ vậy sẽ làm giảm ngập lụt cho nhiều khu vực trong mùa lũ.
Tới mùa khô hạn, vùng tứ giác Long Xuyên và Đồng Tháp Mười sẽ tự điều tiết nước ra các con sông, kênh rạch để đẩy nước mặn, hạn chế tình trạng bị xâm nhập mặn.
Đây là hai cái vùng mà sản xuất lúa, hoa màu và nuôi trồng thủy sản cũng thuộc loại lớn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Cái sản xuất mà lớn nhất ở cái vùng mà tứ giác Long Xuyên đó là sản xuất lúa.
Sau này có một số chuyển đổi qua trồng cây ăn trái, cây màu và nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là cá tra.
Hàng chục năm qua, Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các địa phương trong vùng đã có nhiều chương trình dự án đầu tư nhằm khai quang, phục hóa vùng đất giàu tiềm năng này.
trong đó nổi bật là hệ thống nông nghiệp
Thống kênh đào và các công trình thủy lợi thoát lũ ra biển Tây, ngăn mặn, giữ ngọt, phát triển sản xuất.
Hệ thống thủy lợi vùng tứ giác Long Xuyên thời gian qua đã thực hiện tốt nhiệm vụ chính là đảm bảo sản xuất an toàn vụ lúa hè thu hàng năm, tăng lượng phù sa vào trong đồng, tăng độ phì cho đất và cải tạo đồng ruộng, tạo nguồn nước tưới tiêu, ngăn mặn giữ ngọt, thâm canh tăng vụ.

Đó còn có các tuyến kênh nhánh xẻ ngang xẻ dọc để dẫn nước tháo chua, rửa mặn và thoát lũ cho đồng ruộng như kênh T1, T2, T3, T4, T5 thuộc địa phận huyện Tri Tôn, tiếp giáp với các huyện Hòn Đất, Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang, dẫn ra đến biển Tây.
Để có những giải pháp, phương hướng gìn giữ và nâng cao chất lượng của vùng tứ giác Long Xuyên.